Chiều ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ngài Eiki Suzuki, thống đốc tỉnh Mie, Nhật Bản đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Việc thúc đẩy hợp tác giao lưu giữa các địa phương hai nước là rất quan trọng, thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng mong muốn tỉnh Mie trở thành địa phương đầu của Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực mà doanh nghiệp của tỉnh có nhiều thế mạnh.
Như thiết bị, máy vận tải, điện tử, hóa chất. Việt Nam có dân số trẻ, chất lượng lao động tốt.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Mie hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực lao động.
Về phần mình, thống đốc tỉnh Mie cho biết trong 50 thành viên của đoàn lần này có nhiều lãnh đạo các thành phố và doanh nghiệp thuộc tỉnh Mie.
Và mong muốn tìm cơ hội hợp tác giao lưu với Việt Nam và các địa phương của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực văn hóa, kinh tế, đầu tư và môi trường.
Qua khảo sát của tỉnh, hầu hết các doanh nghiệp vừa và nhỏ của tỉnh đều mong muốn đầu tư ra nước ngoài, trong đó Việt Nam xếp vị trí đầu tiên được chọn.